Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 sẽ chính thức khai mạc.
Năm nay thì thành phố Cần Thơ là địa phương được chọn để tổ chức sự kiện này.
Đây là hoạt động nghiệp vụ truyền thống do Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp tổ chức.
Là dịp để những người làm truyền hình và phát thanh trong và ngoài lực lượng công an nhân dân gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền của lực lượng, những người làm báo công an nhân dân.
Sau thời gian tạm ngưng do dịch bệnh COVID-19, năm 2022, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 chính thức trở lại với nhiều điểm mới và nội dung phong phú.
Bên cạnh những hoạt động tranh tài về nghiệp vụ, liên hoan lần này còn có triển lãm ảnh, hội thảo liên quan đến nội dung số của những chuyên gia hàng đầu của Việt Nam.
Về sản xuất nội dung trên nền tảng số và diễn đàn.
Chia sẻ trao đổi kinh nghiệm của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Đây là một hoạt động thường niên của truyền hình Công an Nhân dân nhiều năm qua.
Đây là cái dịp để những người làm báo chí, phát thanh truyền hình trong lực lượng Công an Nhân dân có dịp gặp gỡ, trao đổi, chia sẻ, học hỏi, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Cũng như là lựa chọn ra những tác phẩm tốt nhất để tuyên truyền đến cán bộ chiến sĩ cũng như là đồng bào cả nước.
Thì việc tuyên truyền hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân trong những năm qua đã đạt được những tiến bộ rất là rõ rệt.
Và cái lực lượng công an ngày càng thân thiện, hình ảnh người chiến sĩ công an ngày càng đẹp trong mắt nhân dân.
Thì báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân là một những công cụ để chúng ta truyền tải cái thông điệp đó.
Thành phố Cần Thơ được chọn là nơi tổ chức Liên hoan truyền hình và phát thanh Công an Nhân dân năm nay.
Đây là sự kiện, là ngày hội lớn của lực lượng tuyên truyền công an nhân dân trong cả nước.
Có sự tham gia của hàng trăm đại biểu, nhà báo, những người làm truyền hình, phát thanh công an nhân dân trên cả nước.
Do vậy, việc đảm bảo tốt công tác chuẩn bị cho liên hoan được xem là nhiệm vụ quan trọng cần được thực hiện chú đáo, kỹ lưỡng.
Ban tổ chức liên hoan đã có sự trao đổi, phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo công an thành phố Cần Thơ và các sở ban ngành của thành phố.
Thống nhất các nội dung chính trong phân công nhiệm vụ đối với đơn vị đăng cai và các đơn vị có liên quan đến công tác chuẩn bị tổ chức liên hoan.
Hoan lần này ấy, là một cái dịp để các cái đoàn công an các đơn vị địa phương, các cái đơn vị báo chí tập hợp về đấy có cơ hội giao lưu học hỏi.
Và cũng qua đó thì lan truyền, lan tỏa cái hình ảnh của một cái vùng đất miền Tây sông nước rất là thân thiện, rất là mến khách.
Đối với người dân cả nước cũng như khách du lịch nước ngoài.
Thì qua đó, qua các hoạt động của liên hoan tuyên truyền lực lượng công an, nhưng qua đó cũng góp phần lan tỏa và tạo một cái sức mạnh.
Để cho cái du lịch rồi cái kinh tế xã hội của vùng miền Tây thêm phát triển.
Dành nhiều tâm huyết cho kỳ liên hoan năm nay, Công an thành phố Cần Thơ, đơn vị tổ chức liên hoan, đã xây dựng kế hoạch chuẩn bị chi tiết.
Phần lớn các tác phẩm của Công an thành phố Cần Thơ là những hình ảnh chân thực, thể hiện nét đẹp về văn hóa, tập trung khai thác những mảng đề tài.
Mang tính thời sự được dư luận quan tâm, bám sát hơi thở cuộc sống và dành phần lớn thời lượng để phác họa hình ảnh người chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
2022, Công an thành phố Cần Thơ được Bộ Công an chọn là cái đơn vị đăng cai liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân. Với vai trò của cái đơn vị đăng cai, thì Công an thành phố Cần Thơ tham gia dự thi ở nhiều thể loại theo cái quy định của ban tổ chức.
Thì trong đó thì có cả các tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật và cái truyền hình chuyên biệt theo cái format An ninh TV.
Chúng tôi cũng tin rằng thông qua các tác phẩm dự thi của Công an thành phố Cần Thơ sẽ để lại nhiều cái dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả cả nước.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân là nơi hội tụ những tác phẩm truyền hình xuất sắc nhất của lực lượng Công an Nhân dân.
Mỗi tác phẩm là sự khắc họa đậm nét một bức tranh nhiều màu sắc về từng vùng đất, từng con người, thông qua góc nhìn nghiêm túc, nhân văn, mang đậm bản sắc riêng biệt của những người làm báo Công an Nhân dân.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cho Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã hoàn tất, sẵn sàng cho ngày hội lớn của người làm truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Trên cả nước.